Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay thì thời tiết không có nhiều thay đổi so với hôm qua.
Nắng giáo thì trải khắp ba miền, riêng Bắc Bộ vẫn tiếp tục xu hướng tăng nhiệt nên cả Bắc Trung Nam.
Hôm nay vào lúc cao điểm từ 12 giờ trưa cho đến khoảng 2 giờ chiều thì nhiệt độ đều có thể vượt ngưỡng 32 độ C.
Vâng, trời nóng thế nhưng độ ẩm được cảnh báo là ở mức cao trên 85% chị Linh Chi ạ.
Và hiện tượng nồm thì hoàn toàn có thể quay trở lại và ít nhiều gây ảnh hưởng tới sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Quý vị hãy nhớ những biện pháp hạn chế nồm ẩm như là không mở cửa sổ quá lớn hay là hạn chế lau nhà bằng khăn ướt.
Còn với đồ ăn thức uống thì nồm ẩm, nóng ẩm như thế này thì còn khiến cho thực phẩm dễ dàng hư hỏng hơn.
Nên nếu quý vị trong ngày không sử dụng hết thì hãy bảo quản thực phẩm trong tủ lạnh để tránh ôi thiêu.
hẹn gặp lại